Mở đầu sẽ là các tin tức an ninh kinh tế đáng chú ý, mời quý vị cùng theo dõi.
Vâng, thưa quý vị, bắt đầu từ ngày hôm nay ngày 3 tháng 4, Ngân hàng Nhà nước sẽ chính thức giảm các loại lãi suất điều hành từ 0,3% đến 0,5% một năm.
Với việc giảm liên tiếp hai lần lãi suất điều hành chỉ trong vòng một tháng đã mở ra kỳ vọng cho các doanh nghiệp là có thể tiếp cận nguồn vốn vay với mức lãi suất thấp hơn.
Cụ thể giảm 0,5% một năm đối với lãi suất tái cấp vốn, giảm 0,5% một năm lãi suất tối đa tiền gửi bằng Việt Nam đồng không kỳ hạn và kỳ hạn dưới một tháng, kỳ hạn từ 1 đến dưới 6 tháng.
Giảm 0,5% một năm trần lãi suất cho vay ngắn hạn Việt Nam đồng.
Đối với lĩnh vực ưu tiên, giảm 0,3% một năm lãi suất đối với tiền gửi bằng Việt Nam đồng tại Ngân hàng Nhà nước, Kho bạc Nhà nước, Bảo hiểm tiền gửi Việt Nam, Ngân hàng Phát triển Việt Nam, Ngân hàng Chính sách Xã hội, Quỹ tín dụng nhân dân, Tổ chức Tài chính Vi mô.
Theo các chuyên gia, việc giảm lãi suất điều hành sẽ là tiền đề để các tổ chức tín dụng giảm lãi suất huy động và cho vay, tương tự như diễn biến sau lần hạ lãi suất đợt 1 vào hồi đầu tháng 3. Thị trường sẽ cần có một thời gian để các chính sách có sự lan tỏa.
Sau một kỳ giảm mạnh, giá xăng dầu trong nước đã được điều chỉnh tăng nhẹ trong kỳ điều chỉnh theo chu kỳ của Liên Bộ Tài chính Công Thương vào chiều nay.
Theo đó, giá xăng E5 RON 92 tăng 60 đồng một lít, giá bán là 22.080 đồng một lít. Xăng RON 95 tăng 90 đồng một lít, giá bán ra là 23.120 đồng một lít. Giá dầu diesel tăng 130 đồng một lít, lên mức 19.430 đồng một lít.
Tại kỳ điều hành này, liên bộ không chi quỹ bình ổn giá, đồng thời trích lập quỹ bình ổn giá với các mặt hàng xăng dầu là 300 đồng một lít.
Tính chung từ đầu năm đến nay, mặt hàng này đã có.
Sáu lần tăng, ba lần giảm và một lần giữ nguyên.
Kỳ nghỉ lễ 30 tháng 4 mùa 1 tháng 5 sẽ kéo dài tới 5 ngày, tạo điều kiện để nhiều người lên kế hoạch du lịch với gia đình và bạn bè.
Hiện nay, giá vé máy bay tại một số chặng đã tăng vọt, thậm chí là hết sạch vé, dù dịp nghỉ lễ 30 tháng 4 mùa 1 tháng 5 vẫn còn xa.
Khảo sát tại website của một số đại lý vé máy bay cho thấy.
Bạn sẽ phải bỏ ra ít nhất là 4 triệu 500 ngàn đồng.
Và cao nhất là 9 triệu 800 ngàn đồng cho chặng bay khứ hồi Hà Nội Đà Nẵng. Dịp cao điểm nghỉ lễ từ 29 tháng 4 đến ngày 3 tháng 5.
Cũng với khoảng thời gian này, hành trình Hà Nội Phú Quốc có giá vé giao động khoảng từ 7 triệu đến 10 triệu đồng.
Còn Hà Nội Nha Trang là từ 6 triệu 300 ngàn đồng cho đến gần 11 triệu đồng.
Không chỉ các địa điểm trong nước, giá vé máy bay đến các quốc gia khác cũng trong dịp này tăng cao.
Theo Cục Hàng không Việt Nam sẽ tiếp tục làm việc với các hãng hàng không để chốt phương án bay.
Tăng cường dịp lễ 30 tháng 4 mùa 1 tháng 5 và cao điểm hè phù hợp với điều kiện hạ tầng tại các sân bay lớn như Nội Bài và Tân Sơn Nhất.
Tại cửa khẩu quốc tế Hữu Nghị, các lực lượng chức năng đã kéo dài thời gian làm việc cho đến 22 giờ 30 phút.
Và phía Trung Quốc cũng đã tăng thời gian thông quan 1 giờ so với trước đó, tức là cho đến 19 giờ hàng ngày.
Đây là một trong những giải pháp hàng đầu để giải quyết tình trạng ùn ứ hàng hóa.
Tại các cửa khẩu của Lạng Sơn hiện nay.
Tăng thời gian thông quan tại cửa khẩu giúp các mặt hàng nông sản của Việt Nam như thanh long, sầu riêng, mít, ớt tươi, chanh leo tăng lượng xuất khẩu.
Cơ quan chức năng hai nước cũng đã thống nhất phân luồng xe không có hàng, di chuyển tách biệt với luồng vận chuyển hàng hóa.
Hoạt động thông quan hàng hóa tại cửa khẩu nhờ thế cũng thông thoáng hơn.
Việc lưu thông xuất nhập khẩu hàng hóa được cải thiện, mở cửa cho các loại nông sản, trái cây Việt Nam vào thị trường Trung Quốc trong một thời gian sớm nhất.
Thưa quý vị, mới đây Trung Quốc công bố là đã thử nghiệm thành công trồng sầu riêng tại các tỉnh thành phía Nam.
Đồng thời nước này cũng được chính phủ Lào giao 12.000 hectare đất để trồng sầu riêng, tương đương với 15% diện tích sầu riêng Việt Nam.
Nghĩa là Trung Quốc đang dần làm chủ nguồn cung.
Do vậy là sầu riêng của Việt Nam thì muốn có chỗ đứng lâu dài, bền vững trên thị trường thì không nên chỉ chú trọng đến việc chúng ta có nhiều sầu riêng.
Vườn sầu riêng hơn 2 hectare này đã gắn bó với ông Chiến gần 20 năm.
Và kể từ 5 năm trước, ông trồng chuyên canh sầu riêng, hàng cách hàng 9 mét, cây cách cây 9 mét và theo tiêu chuẩn VietGAP.
Thời điểm này, gia đình ông Chiến đang tỉa bông, tức là trên mỗi cành chỉ tập trung giữ lại một số lượng bông nhất định để đậu quả.
Số còn lại sẽ được bỏ đi để đảm bảo chất lượng cho trái sầu riêng phát triển tốt nhất về sau.
Đó là lý do năm nào vườn sầu riêng này cũng được thu mua với giá cao, ổn định.
Thứ nhất là mình làm vườn sạch sẽ, vườn là người ta làm VietGAP ta cho cái tiêu chuẩn là cái bảng quy định luôn, không được dùng những cái thuốc gì mà người ta cấm.
Tập trung là chuyên canh, làm chất lượng và làm đẹp để đủ tiêu chuẩn xuất khẩu.
Tập trung chăm sóc diện tích sầu riêng hiện có thật tốt, đảm bảo tiêu chuẩn xuất khẩu như ông Chiến là hướng đi mà nhiều nông dân ở Đắk Lắk, thủ phủ sầu riêng Việt Nam chủ động thực hiện.
Bởi nhờ sự hướng dẫn của ngành nông nghiệp, các hợp tác xã.
Bên cạnh nắm được các tiêu chuẩn xuất khẩu, bà con đã dần hiểu câu chuyện thị trường và những rủi ro nếu chỉ sản xuất theo số lượng.
Cũng kiến nghị quý cơ quan chức năng hướng dẫn cho bà con nông dân kiểm tra đất ở đó nó chất gì, nó phù hợp cho cây gì.
Và hướng dẫn cho bà con nông dân trồng thì theo tôi nghĩ thì nó sẽ mang lại được cái chất lượng của cái sản phẩm.
Theo Viện Khoa học Kỹ thuật Nông Lâm nghiệp Tây Nguyên, Việt Nam vẫn chưa làm chủ được kỹ thuật trồng.
Chăm sóc sầu riêng, vấn đề chế biến, bảo quản vẫn chưa đủ hạ tầng và thị trường chủ yếu phụ thuộc Trung Quốc.
Việc mà chúng ta cần làm là có chiến lược sản xuất an toàn, chất lượng, phát triển những vùng trọng điểm sản xuất tập trung sầu riêng.
Việc tăng diện tích một cách ồ ạt, thiếu kiểm soát, không theo khuyến cáo của các cơ quan chuyên môn sẽ dẫn đến hậu quả khó lường cùng vượt.
Công an tỉnh Quảng Nam vừa phát hiện nhóm đối tượng có hành vi thu thập, tàng trữ, trao đổi, mua bán, công khai hóa thông tin tài khoản ngân hàng.
Và sử dụng mạng máy tính, mạng viễn thông, phương tiện điện tử thực hiện hành vi chiếm đoạt tài sản.
Vào ngày 1 tháng 4, lực lượng công an tiến hành kiểm tra hành chính nhà đối tượng sinh năm 1992.
Trú tại xã Cẩm Hà, thành phố Hội An có dấu hiệu hoạt động mua thông tin tài khoản thanh toán quốc tế nhằm chiếm đoạt tài sản.
Bước đầu đối tượng khai nhận thông qua ứng dụng Telegram liên hệ với người có biệt danh Meo Meo.
Đặt mua thông tin tài khoản ngân hàng thanh toán quốc tế Visa Master về tàng trữ trên máy tính cá nhân.
Đồng thời thuê 5 đối tượng khác cùng thực hiện. Đối tượng này trả 5% giá trị đơn hàng cho những người này khi thực hiện thành công.
Tính từ tháng 8 năm 2022 đến nay đã mua tổng cộng khoảng 1.000 thông tin tài khoản ngân hàng.
Và hơn 10.000 tài khoản Walmart để thực hiện hành vi vi phạm pháp luật và chiếm đoạt số tiền trên 1 tỷ đồng.
Không muốn học nhưng vẫn muốn có bằng lái xe để hợp thức hóa giấy tờ khi bị lực lượng chức năng kiểm tra.
Cũng vì chính cách suy nghĩ đơn giản này của một bộ phận người dân mà họ đã vướng vào lao lý vì chót sử dụng giấy tờ giả.
Đến khi nhận thức được tầm quan trọng của vụ việc thì mọi sự cũng đã rồi.
Và câu chuyện ngay sau đây sẽ là một bài học cho những ai đang có ý định đặt mua và sử dụng.
không có thời gian đi thi
Không có thời gian đi thi.
Bạn chỉ cần sử dụng gói VIP là sẽ có ngay bằng lái xe tất cả các hạng.
Đó là những lời quảng cáo được đăng tải tràn lan trên mạng xã hội mà ai cũng có thể dễ dàng tìm kiếm.
Trót tin những lời quảng cáo đó mà không muốn bỏ thời gian học, Lê Hoàng Huy Thạch, tỉnh Thừa Thiên Huế.
Đã đặt mua và sử dụng giấy phép lái xe giả trong vòng 3 năm kể từ năm hai nghìn.
Đến cuối năm 2022, Thạch bị phát hiện khi đang lưu thông.
Tiếp đó, Thạch bị khởi tố hình sự về hành vi cung cấp thông tin, đặt làm và sử dụng giấy phép lái xe giả.
Em đặt cọc cho người ta 4 triệu đồng.
Thì sau đó khoảng vài ngày thì người ta có gửi lại cho em một cái bưu phẩm.
Nó bao gồm một cái bằng lái xe hạng B2 cộng với một bộ hồ sơ gốc.
Thì sau khi mà em kiểm tra ổn mọi thứ thì em có gửi cho người ta tiếp cái số tiền còn lại là 6 triệu đồng.
Liên quan đến việc sử dụng giấy tờ phương tiện giả, từ tháng 12 năm 2022 đến nay.
Phòng Cảnh sát Giao thông đã chuyển cơ quan cảnh sát điều tra các cấp điều tra, khởi tố 26 trường hợp sử dụng giấy tờ.
Không do cơ quan có thẩm quyền cấp, trong đó có 21 giấy phép lái xe giả.
Công an huyện Hòa Vang cũng đã khởi tố 21 vụ với 24 bị can về tội làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức.
Trong năm 2021 và hai nghìn hai mươi hai.
Nguyên nhân đều xuất phát từ sự thiếu hiểu biết về tính chất, mức độ của việc làm giả giấy tờ. Lên mạng xã hội.

Cái an toàn giao thông.
phúng fate mở rộng rắn nhạc giải năng tô năng để rupees ạ

Vi phạm pháp luật và được quy định tại điều 341 của luật hình sự.
Cái khung hình phạt đến 2 năm tù.
Hiện nay mặc dù cơ quan chức năng đã triệt phá nhiều đường dây.
Bắt giữ đối tượng làm giả giấy phép lái xe và đưa ra cảnh báo cho người dân.
Tuy nhiên, việc chào bán giấy phép lái xe giả vẫn tồn tại và hoạt động mua bán vẫn diễn ra.
Để rồi nhiều người vẫn vướng vào vòng lao lý vì trót đặt mua và sử dụng.
Cần phải có cái sự là coi như là xác minh, điều tra, làm rõ để mà coi như phát hiện sớm.
Các cái tổ chức, các cái cá nhân mà lợi dụng vào trong cái nhu cầu của người dân để mà coi như là thực hiện các cái việc là hành vi.
Làm giả các giấy tờ do cơ quan nhà nước cấp, trong đó là có giấy phép lái xe.
Rồi scan các cái phù hiệu, scan các cái sổ kiểm định an toàn kỹ thuật và bảo vệ môi trường.
Sử dụng giấy phép lái xe giả là vi phạm pháp luật. Cơ quan công an khuyến cáo người dân.
Tuyệt đối không mua và sử dụng mà phải liên hệ với các trung tâm.
Đào tạo được cấp phép để học và cấp giấy phép lái xe theo quy định hiện hành.
Và tiếp theo xin mời quý vị và các bạn cùng tiếp tục theo dõi các tin tức kinh tế đáng chú ý khác.
Sẽ đến từ trường quay phía Nam.
Hoàng Trí xin kính chào quý vị và các bạn đang cùng đến với tin tức của Kinh tế Phương Nam.
Theo Sở Giao thông Vận tải Tp Hcm, sau một năm chính thức triển khai thu phí sử dụng hạ.
Tầng cảng biển, đơn vị này đã đạt được nhiều kết quả tích cực khi thu vượt gần 15% kế hoạch đề ra.
Sở Giao thông Vận tải tp hcm đã hoàn thành các thủ tục và tổ chức thu phí sử dụng công trình.
Kết cấu hạ tầng, công trình dịch vụ tiện ích công cộng trong khu vực cơ khẩu cảng biển thành phố.
Từ ngày 1 tháng 4 năm ngoái, đến nay đã thu được hơn 1.862 tỷ đồng, vượt 14,75% so với kế hoạch giao.
Trước đó, thành phố chính thức triển khai thu phí sử dụng công trình kết cấu hạ tầng.
Công trình dịch vụ tiện ích công cộng trong khu vực cơ khẩu cảng biển trên địa bàn.
Đối tượng thu phí bao gồm các đơn vị sử dụng kết cấu hạ tầng khu vực cửa khẩu ở thành phố Hồ Chí Minh.
Sở Giao thông Vận tải thành phố đánh giá sự đầu tư của thành phố cho các công trình giao thông.
Kết nối cảng biển đã và đang triển khai hiện nay. Nguồn thu này sẽ bổ sung cho ngân sách thành phố.
để tập trung xây dựng mười bốn công trình giao thông trọng điểm kết nối cảng biển giai đoạn hai nghìn mười chín hai nghìn hai mươi
Trong suốt thời gian vừa qua.
Giá thịt heo hơi chỉ giao động ở mức từ 47 đến 52, 53 ngàn đồng một kg đã khiến cho chủ trại heo thua lỗ.
Khi giá thành đầu tư cao hơn giá bán gần 1 triệu đồng một con heo.
Mỗi khi giá heo hơi xuống, câu hỏi vậy thì tại sao giá thịt heo ở chợ vẫn neo cao?
Điệp khúc này kéo dài nhiều năm qua và tại sao lại có chuyện phi lý này?
Và đâu là những giải pháp được xem là khả thi nhất để giải quyết vấn đề này?
Theo tiểu thương bán thịt heo ở các chợ truyền thống cho biết, dù giá heo hơi giảm nhưng hàng ngày.
Họ vẫn phải lấy heo mảnh tại chợ đầu mối và các lò mổ với giá từ 60 đến 65 ngàn đồng một kg.
Tức là các điểm cung ứng này vẫn chưa giảm giá hoặc giảm chỉ từ 1 đến 2 ngàn đồng một kg so với năm ngoái.
Đây là lý do tại sao dù heo hơi có lúc xuống 49.000 đồng một kg.
Nhưng các loại thịt như ba chỉ, vai, đùi, sườn non ở chợ, tiểu thương vẫn bán từ 120 đến 150 ngàn đồng một kg.
Còn tại các điểm bán thịt heo của siêu thị.
Hay các doanh nghiệp có cam kết bình ổn giá với tỉnh Đồng Nai là được đánh giá là khá hợp lý.
Thậm chí có một số điểm đang bán khuyến mại ở các loại xương đuôi, giò sau.
Với giá chỉ ngang giá heo hơi, tức là đang thấp hơn giá bán ở chợ từ 5 đến.
Điểm chung của các doanh nghiệp kinh doanh ngành hàng thịt heo và các hệ thống siêu thị.
Là đều chủ động được nguồn cung dồi dào với một mức giá đã được thỏa thuận thông qua hợp đồng.
Thêm vào đó, hầu hết các quy trình mua giết mổ, pha lóc, vận chuyển, tiêu thụ.
Đều được thực hiện khép kín và tự thực hiện. Cái việc.

Ra để cắt bỏ hết các khâu trung gian ở giữa, làm cho cái giá thành đến người tiêu dùng tốt hơn. Như vậy rõ ràng, chính việc phải qua quá nhiều khâu trung gian đã khiến cho thịt heo trên thị trường bị nâng giá lên quá cao so với giá heo hơi.
Hiệp hội chăn nuôi Đồng Nai thống kê.
Một con heo từ trại ra đến chợ truyền thống phải mất từ 4 đến 5 khâu trung gian.
Từ hệ thống thương lái các cấp đến lò mổ ra chợ đầu mối.
Đến nhà phân phối cấp 1 mới ra đến chợ dân sinh.
Để giải quyết vấn đề này, các doanh nghiệp bình ổn giá tại Đồng Nai.
Cũng đang cố gắng mở rộng các điểm bán, khuyến khích người dân sử dụng thịt mát.
Và liên kết với nông dân để có nguồn hàng giá cả tốt.
Thì tôi nghĩ rằng là khi chúng ta làm sao mà các cái hợp tác xã.
Hoặc là các cái cơ sở mà đang hoạt động tốt.
Chúng ta có cái sự mà.
Quản lý tốt hơn, nghĩa là tạo cho họ cái điều kiện làm sao.
Ví dụ những cái điểm bán, bởi vì cái điểm bán đặc biệt quan trọng.
Và khi có được những cái điểm bán đó, chúng tôi nghĩ rằng là.
Họ đã có những cái tâm tư là sẵn sàng lúc nào cũng tham gia cái thị trường giảm.
Từ 10 tới 15%.
Thì tôi nghĩ rằng là cái việc này tôi nghĩ có một cần cái sự phối hợp.
Của các cơ quan để tạo điều kiện cho những cái cơ sở này.
Cũng theo Hiệp hội Chăn nuôi Đồng Nai, thị trường Đồng Nai mỗi ngày tiêu thụ hơn 2.500 con heo.
Việc tạo điều kiện để các doanh nghiệp phát triển điểm bán.
Sẽ giúp triệt tiêu được các khâu trung gian.
Thậm chí các đơn vị này cũng sẽ là đầu mối cung cấp thịt heo mảnh cho tiểu thương.
Để giúp tiểu thương có được mức giá nhập vào tốt hơn.
Qua đó hạ được giá bán để kích cầu.
Thưa quý vị, theo Tổng cục Thống kê, sức mua trên thị trường bán lẻ.
Đã phần nào cải thiện sau đại dịch trong các tháng đầu năm nay.
Khi tổng mức bán lẻ hàng hóa và doanh thu dịch vụ tiêu dùng tăng 13.
So với cùng kỳ năm trước.
Tuy nhiên, ở thời điểm này, chúng tôi ghi nhận chỉ số này vẫn thấp hơn đáng kể.
So với thời điểm trước dịch Covid-19 và đang có xu hướng giảm dần.
Khi tình hình kinh tế gặp nhiều khó khăn.
Phóng sự này cũng sẽ khép lại những tin tức của Kinh tế phương Nam ngày hôm nay.
Trước những tác động tiêu cực của nền kinh tế toàn cầu.
Thói quen của người tiêu dùng phần nào đã có sự thay đổi đáng kể.
Thay vì mạnh tay mua sắm như trước, thì hiện tại người tiêu dùng đã ít đi mua sắm.
Bên cạnh đó, mọi người quan tâm hơn các mặt hàng thiết yếu, giảm giá khuyến mãi.
Và có sự so sánh giá để chi tiêu tiết kiệm và hiệu quả.
Có, nói chung là mình tiết kiệm, mình chi tiêu lại, mình phải tính toán kỹ lại.
Vấn đề chi tiêu ăn uống này kia, cái nào cần thiết thì mình mới mua.
Còn không cần thiết thì mình thôi, mình không tiêu dùng thoải mái.
Mua sắm thoải mái như lúc trước nữa.
Bây giờ tiêu dùng thì khoảng thì nói chú là thì 50-60% thôi chứ.
Đâu có 100% được, giờ mình mặn mặn khó khăn mà.
Thời buổi kinh tế, tại vì đất nước của mình nền kinh tế nó cũng khó khăn.
Thì mình cũng phải theo cái sự khó khăn.
Theo Tổng cục Thống kê, chỉ số tiêu dùng tháng 2 năm 2023.
Nhóm hàng ăn uống dịch vụ và thực phẩm đều giảm lần lượt 0,17% và 0,4.
Điều này phản ánh người tiêu dùng đang thắt chặt chi tiêu.
Với cả những sản phẩm thiết yếu hằng ngày.
Do đó, để duy trì sức mua, nhiều doanh nghiệp bán lẻ đã đưa ra nhiều giải pháp.
Và tung hàng loạt phương thức kích cầu mua sắm nhằm lôi kéo sức mua.
Theo đánh giá thì năm 2023 nền kinh tế cũng còn nhiều khó khăn.
Tình hình lạm phát nè.
Tình hình chỉ số giá tiêu dùng cũng đang tăng và.
Một số doanh nghiệp cũng cắt giảm nhân lực.
Cho nên là cũng ít nhiều ảnh hưởng đến chỉ số tiêu dùng của khách hàng.
Và với tình hình đó thì AEON hiện tại đã kết hợp với rất là nhiều nhà cung cấp.
Để mà đảm bảo bình ổn giá cho khách hàng.
Để mà kích cầu người tiêu dùng đến mua sắm.
Theo các chuyên gia, năm 2023 cũng là năm mà kinh tế Việt Nam dự báo.
Vẫn duy trì tăng trưởng tốt.
tuy nhiên nửa đầu năm hai nghìn hai mươi ba
2023.
Các doanh nghiệp bán lẻ sẽ phải đối mặt với nhiều khó khăn.
Riêng mức độ cạnh tranh trên thị trường bán lẻ dự đoán ngày càng gay gắt hơn.
Với sự tham gia và mở rộng hoạt động của các nhà bán lẻ trong nước và quốc tế.
Thì hiện nay chúng ta cũng thấy là cái ngành bán lẻ có một cái giai đoạn tăng tốc hồi phục sau dịch.
Nhưng mà sau đó thì có cái hiện tượng nó hơi chững lại một chút trong cái 6 tháng đầu năm.
Cá nhân tôi nghĩ rằng đây là cái giai đoạn mà toàn bộ các ngành.
Trong đó đặc biệt là có ngành bán lẻ.
Sẽ tạm dừng lại để điều chỉnh, hiệu chỉnh và có thể sẽ chờ một cái tín hiệu mới.
Để mà bứt phá tiếp trong cái nửa 6 tháng cuối năm.
Hiện tại thì cái vấn đề lạm phát nó đang gọi là cái vấn đề gọi là đang nhức nhối để mình phải kiềm chế.
Và cái câu chuyện mà khi mà lạm phát nó tăng cao như vậy thì cái việc chi tiêu.
Cho những cái mặt hàng gọi là xa xí phẩm hay là không thiết yếu thì nó sẽ hạn chế rất là nhiều.
Cho nên nó sẽ ảnh hưởng trực tiếp đến những cái doanh nghiệp như thế.
Còn những cái ngành bán lẻ.
Nhưng mà nó mang tính chất gọi là thiết yếu hay là nhu yếu phẩm thì nó cũng sẽ vẫn còn ở cái mức được hỗ trợ về mặt tâm lý nhiều hơn.
Và hy vọng rằng sau 6 tháng cuối năm có những cái thông tin hỗ trợ để kiềm chế lạm phát.
Hay là bơm tiền vào nền kinh tế thì đời sống hay là cái nhu cầu tiêu dùng sẽ được tích cực và ổn định hơn.
Các chuyên gia nhận định, diễn biến phức tạp trên thế giới tiếp tục ảnh hưởng tới nền kinh tế.
Người tiêu dùng sẽ thắt chặt hầu bao, giảm hoặc không mua hàng hóa không cần thiết.
Chọn mua hàng có giá rẻ hơn.
Chuyển sang kênh mua bán trực tuyến với giá tốt hơn.
Do đó, để duy trì được thị phần, các doanh nghiệp cần nỗ lực chủ động nắm bắt và đón đầu xu hướng công nghệ.
Để tạo sự thuận tiện và ngày càng hoàn thiện khâu trải nghiệm của khách hàng trong thời gian tới.
Vâng, và những thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin kinh tế và tiêu dùng chiều nay.
Ngay sau đây xin mời quý vị và các bạn cùng tiếp tục theo dõi các chương trình tiếp theo trên ANTV.